Tỉnh Kiên Giang thực hiện khẩn trương các biện pháp phòng chống ngăn chặn dịch bệnh trên tôm nuôi.
Đang diễn biến phức tạp tại những vùng sản xuất trọng điểm nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại cho nông dân.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Kiên Giang, đến trung tuần tháng 6, tổng diện tích nuôi tôm bị thiệt hại toàn tỉnh.
Từ đầu vụ đến nay là hơn 7.350 hectare với trên 400 ổ dịch bệnh phát sinh ở 103 ấp, 32 xã, 9 huyện.
Các bệnh gây hại tôm nuôi bao gồm đốm trắng, hoại tử gan tụy cấp tính, bệnh còi, bệnh phân trắng và sốc môi trường.
Tập trung nhiều ở các huyện vùng sản xuất U Minh Thượng là An Minh, An Biên và U Minh Thượng. Tôm này hàng năm mấy năm về trước đó ha, thì nuôi tôm một năm vậy.
Thu hoạch 15 công có khi 60-70 triệu, nhưng mà hiện bây giờ năm 2018 này nó tôm thất rồi nó thiệt hại rất nhiều. Dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, trong thời gian tới, ảnh hưởng của thời tiết, nhất là tình trạng nắng nóng gay gắt và xuất hiện mưa đầu mùa.
Sẽ làm cho môi trường ao nuôi biến động xấu, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và làm tôm nuôi dễ bộc phát bệnh.
Vì vậy, khuyến cáo hướng dẫn người nuôi tôm áp dụng đồng bộ các giải pháp về quản lý chăm sóc ao nuôi tôm.
Hàng ngày đo các thông số môi trường.
Theo Tổng cục Thủy sản, kết quả quan trắc môi trường.
Vùng nước cấp vùng nuôi tôm nước lợ tại một số tỉnh trọng điểm khu vực phía Bắc, Nam Trung Bộ.
Đồng bằng sông Cửu Long trong tháng 4 và tháng 5 đã phát hiện sự có mặt của tác nhân gây bệnh hoại tử gan tụy cấp và đốm trắng.
Bên cạnh đó, dự báo trong thời gian tới, thời tiết diễn biến bất thường như ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào.
Là một số yếu tố môi trường biến động như nhiệt độ, độ mặn là những tác nhân cao dẫn tới sự bùng phát bệnh đốm trắng.
Và hoại tử gan tụy cấp trên tôm nuôi.